Cục Thuế tp Hà Nội vừa đưa ra khuyến cáo người nộp thuế có mã số thuế cá nhân.
Cần nâng cao ý thức tự bảo mật các thông tin cá nhân của mình.
Để tránh trường hợp các cá nhân bị lợi dụng sử dụng mã số thuế.
Theo thông tin từ Cục Thuế Hà Nội, xuất phát từ nhiều lý do, cả khách quan và chủ quan.
Một số cá nhân đã để lộ thông tin cá nhân của mình.
Điều này có thể tạo cơ hội cho các đối tượng doanh nghiệp gian lận, lợi dụng.
Làm giả chứng từ nhằm mục đích trốn thuế.
Vì vậy, để tránh trường hợp các cá nhân bị lợi dụng sử dụng mã số thuế.
Cục Thuế thành phố Hà Nội đã đưa khuyến nghị tới người nộp thuế.
Cần nâng cao ý thức tự bảo mật các thông tin cá nhân về chứng minh thư nhân dân.
Căn cước công dân, mã số thuế cá nhân trong suốt quá trình tham gia các hoạt động tuyển dụng.
Mua bán hàng hóa và sử dụng dịch vụ.
Cục Thuế tp Hà Nội cũng khuyến khích các cá nhân, người nộp thuế.
Thông tin tố giác cho cơ quan thuế về các hành vi gian lận.
khai khống chi phí của tổ chức doanh nghiệp tri trả thu nhập qua số điện thoại đường dây nóng hai mươi bốn ba nghìn năm trăm mười bốn sáu nghìn bốn trăm năm mươi hai
Hoặc email đường dây nóng han@gdt.gov.vn để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.